Ngày 21 tháng 9, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Azerbaijan Oktay Asadov.
Đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu dẫn đầu.
Đến Azerbaijan tham dự lễ kỷ niệm 100 năm cơ quan lập pháp đầu tiên của Azerbaijan.
Tổng thống Ilham Aliyev đã đến dự và phát biểu chào mừng các đại biểu.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 100 năm quốc tế Azerbaijan, Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu nêu rõ.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn dõi theo và vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ của đất nước Azerbaijan trong thời gian qua.
Hai nước có nhiều điểm tương đồng về con người, lịch sử và các giá trị tương đồng.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng, ghi nhớ và biết ơn sâu sắc sự ủng hộ to lớn và quý báu.
Mà chính phủ và nhân dân Azerbaijan đã dành cho Việt Nam trong thời gian chiến tranh trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu mong muốn Quốc hội Azerbaijan ủng hộ lập trường nguyên tắc.
của phó chủ tịch uung chuliu
Và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Về giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng hòa bình, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.
Phó Chủ tịch Ziafet Askerov thể hiện nhất trí với các ý kiến của phía Việt Nam.
Cam kết sẽ thúc đẩy tiếp xúc song phương hơn nữa.
Một trong những dấu mốc mới sẽ là chuyến thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Mà Chủ tịch Quốc hội Azerbaijan đã nhận lời mời.
Ông Askerov cũng thông báo tới Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu về những tiềm năng hai nước có thể khai thác.
Để tăng kim ngạch, trong đó có dự án tuyến đường sắt Á Âu đi qua lãnh thổ Azerbaijan.
Giáo dục và đặc biệt là du lịch.
Cũng trong loạt cuộc gặp làm việc, Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu với tư cách là một cựu sinh viên.
Tại Đại học Quốc gia Azerbaijan đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo trường.
Ông vui mừng hoan nghênh.
Kế hoạch mở khối đào tạo tiếng Việt mà nhà trường đang xúc tiến bên cạnh các khối Trung Quốc, Nhật Bản đã có.